Sức cầu trên toàn thế giới yếu đi, tình trạng bất định tăng lên do căng thẳng thương mại Mỹ-Trung đang diễn ra.
Khiến tăng trưởng xuất khẩu và đầu tư giảm là một phép thử khả năng chống chịu của khu vực.
Đây là nhận định của Ngân hàng Thế giới trong báo cáo cập nhật kinh tế Đông Á Thái Bình Dương.
Tháng 10 năm 2019 với tiêu đề Thích ứng với rủi ro được công bố ngày hôm nay.
Đây là buổi họp báo toàn cầu của Ngân hàng Thế giới cập nhật về tình hình kinh tế khu vực Đông Á Thái Bình Dương.
Theo đó, tăng trưởng tiêu dùng trong khu vực trừ Trung Quốc vẫn ổn định.
Mặc dù giảm nhẹ so với cùng kỳ năm trước nhờ chính sách tài khóa và tiền tệ trợ lực.
Tăng trưởng ở các nền kinh tế đang phát triển tại khu vực Đông Á Thái Bình Dương giảm từ 6,3% năm.
xuống 5,8 năm 2019 và 5,7, 5,6 cho các năm 2020 và 2021.
Do tăng trưởng xuất khẩu và các hoạt động chế tạo, chế biến giảm đồng loạt.
Ngân hàng Thế giới đánh giá căng thẳng thương mại tăng lên gây nguy cơ dài hạn.
cho tăng trưởng trong năm hai nghìn hai mươi
Trong khu vực, mặc dù một số nước hy vọng hưởng lợi từ sự sắp xếp lại thương mại toàn cầu.
Nhưng sự thiếu linh hoạt trong chuỗi giá trị toàn cầu, quy mô sản xuất nhỏ lẻ.
Hạ tầng yếu kém là yếu tố hạn chế sự vươn lên của các quốc gia này trong ngắn hạn.
Để thích ứng với rủi ro đang tăng cao, Ngân hàng Thế giới khuyến nghị các quốc gia trong khu vực.
Nên sử dụng các biện pháp tài khóa tiền tệ để kích cầu nền kinh tế.
Đồng thời phải đảm bảo bền vững nợ và tài khóa.
Các quốc gia trong đó có Việt Nam cũng sẽ hưởng lợi nếu tiếp tục định hướng mở cửa thương mại.
Và tăng cường chiều sâu hội nhập thương mại khu vực.